Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh ngày hôm nay đã tạm giữ hình sự Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc, 16 tuổi, tạm trú tại ấp Dưa Đỏ 2, xã Nhị Long Phú, huyện Càng Long về hành vi giết người.
Vào khoảng 22 giờ tối qua, Trần Thanh Lộc cùng với Nguyễn Tiền Giang đến nhà của Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc gọi cửa đòi nói chuyện, nhưng chị Huỳnh Thị Thủy là mẹ của Hữu Lộc đã từ chối.
Một lúc sau, Trần Thanh Lộc và Nguyễn Tiền Giang tiếp tục đến đập cửa. Thấy vậy chị Thủy bước ra hỏi chuyện thì bị Trần Thanh Lộc và Nguyễn Tiền Giang xông tới đánh.
Thấy mẹ bị đánh, Nguyễn Huỳnh Hữu Lộc chạy về phía sau lấy con dao đâm vào người Thanh Lộc và Giang. Bị thương, Thanh Lộc và Giang bỏ chạy. Được một đoạn thì Trần Thanh Lộc tử vong, còn Giang ngất xỉu được mọi người đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Sau khi sự việc xảy ra, Hữu Lộc đã được gia đình.
Đưa đến cơ quan công an đầu thú.